Hôm nay ngày 10 tháng 10, hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 bước sang ngày làm việc thứ hai.
Buổi sáng, Trung ương làm việc tại hội trường, thảo luận về đề án tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, thay mặt Bộ Chính trị điều hành phiên họp.
Buổi chiều, Trung ương làm việc tại tổ, thảo luận về tình hình kinh tế xã hội năm 2016 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2017.
Tình hình thực hiện ngân sách nhà nước năm 2016, dự toán ngân sách nhà nước năm 2017.